Tính từ 18 h ngày 27 tháng 8 đến 6 h ngày 28 tháng 8, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới, hiện tổng số ca mắc là 1.036 ca.
Trong tổng số 1.036 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 637 ca, số ca còn đang điều trị là 369 ca, số ca tử vong là 30 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 69.485 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 1.466 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 18.200 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 49.819 người.